Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Phước Nguyên, chú tỉnh Lâm Đồng, tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trần Hải Dương, chú tỉnh Đồng Nai, 15 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng thì từ ngày 7 tháng 1 năm 2020 cho đến ngày 28 tháng 12 năm 2020.
Thông qua mạng xã hội, Nguyên đã 4 lần mua 550 viên ma túy thuốc lắc loại methamphetamine.
Gói ma túy dạng ketamin để bán cho Dương với giá là hơn 300 triệu đồng.
Dương đã sử dụng một phần ma túy, số còn lại cất giấu tại nhà.
Vào ngày 5 tháng 1 năm 2021, Dương đã nhờ một người bạn mang gửi gói ma túy.
Trá hình là linh kiện điện tử gửi cho bạn ngoài Hà Nội thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại khu vực thị trấn Dầu Dây, Nguyên và Dương cũng bị bắt giữ ngay sau đó.